Thưa quý vị, tại Hà Nội có một nhóm thường xuyên dọn rác tại các nơi công cộng.
Với mong muốn nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Và vừa qua thì nhóm này đã tổ chức sự kiện dọn rác với tên gọi Cú Đêm.
Với những điểm mới hơn so với các hoạt động đã được tổ chức trước đó.
Với tên gọi độc đáo và đầy ý nghĩa này thì hãy cùng đến với sự kiện Cú Đêm.
Qua tiểu mục Môi trường xanh ngày hôm nay.
7 giờ tối cuối tuần tại vườn hoa Lý Tự Trọng.
Câu lạc bộ giữ Hà Nội sạch, Keep Hà Nội Clean đã có mặt và sẵn sàng.
Với công việc dọn vệ sinh ở khu vực đường Thanh Niên.
Trong hơn 4 năm qua, nhóm tình nguyện này đã có nhiều hoạt động làm sạch môi trường và không gian sống.
Thế nhưng, đây là lần đầu tiên sự kiện dọn rác được tổ chức vào buổi tối.
Sở dĩ chúng tôi lựa chọn dọn sạch vườn hoa Lý Tự Trọng.
Và dọc theo đường Thanh Niên vào buổi tối cuối tuần này.
Là do đây là nơi tập trung đông người, không chỉ người Hà Nội.
Mà còn có người ở các địa phương khác đến.
Chúng tôi đã dọn rác ở đây một vài lần và muốn quay lại để xem tình hình có gì biến chuyển hay không.
Việc dọn rác này sẽ tác động trực tiếp tới cảm nhận của mọi người.
Về việc bảo vệ môi trường thì có thể dọn ở bất cứ thời điểm nào.
Và bất kỳ ai cũng có thể dọn rác, chỉ cần bạn có quyết tâm và hành động cùng chúng tôi.
Không chỉ có sự tham gia của thành viên nhóm giữ Hà Nội sạch.
Sự kiện dọn rác với tên gọi Cú Đêm lần này.
Còn có sự tham gia của nhiều câu lạc bộ hoạt động xã hội khác.
Cũng như nhiều người nước ngoài đang sinh sống và học tập tại thủ đô.
Bọn em tham gia hoạt động này thì cũng từ 5 năm nay trở đổ lại.
Và khi bọn em dọn rác này thì khi mà bọn em đi đâu đó không chỉ thấy được không gian sạch.
Và bọn em còn được giữ được ý thức là khi mình.
Ăn kẹo hay là gì mình cũng không dám vứt ra bừa ra đường.
Đúng với tên gọi Cú Đêm, dọn rác buổi tối là thử thách lớn đối với các thành viên.
Bởi dọn rác buổi tối cần thêm việc soi đèn.
Rác tại các khu vực công cộng có rất nhiều chủng loại như túi ni lông, thức ăn thừa, ống hút, cốc nhựa.
Và thường bị ném vào các bụi cây, lùm cỏ và không ai dám chắc liệu trong bãi cỏ có loại rác thải nguy hiểm hay không.
Cùng với sự kiên trì trong hoạt động giữ vệ sinh môi trường của câu lạc bộ.
Sau 4 năm hoạt động.
Ý thức của người dân với môi trường sống xung quanh cũng đã có nhiều thay đổi tích cực.
Chúng tôi đã dọn rác ở Hà Nội 4 năm rồi và chúng tôi thấy nhiều nhiều người thay đổi rồi.
Và họ có trách nhiệm hơn và quan tâm môi trường hơn.
Nhiều chỗ không bán đồ nhựa nữa, nhiều rất là nhiều nhiều nhiều ví dụ nhỏ nhỏ và cũng to.
Chính quyền cũng làm nhiều nhiều việc cho xã hội nữa, thì đấy thì mình thấy nhiều rồi.
Trước thì địa điểm này trước thì chắc là bẩn hơn, nhưng mà bây giờ thì sạch hơn rồi.
Vẫn còn một ít rác một số chỗ xung quanh đây vẫn có rác, nhưng mà chắc là sạch hơn ạ.
Sự kiện dọn rác cú đêm diễn ra trong 3 giờ.
Với 150 kg rác thải các loại được thành viên thu dọn.
Dù địa điểm này được quận Tây Hồ thường xuyên cử người dọn sạch.
Tuy nhiên, với lượng rác thu được, có thể thấy nỗ lực của chính quyền và các nhóm hoạt động xã hội là không đủ.
Để giữ môi trường sống trong lành, mỗi người dân cần nhận thức rõ.
Môi trường là của mọi người, giữ sạch môi trường không phải là việc làm của riêng.